Ngày 12 tháng 7 năm 1946, dưới sự lãnh đạo của Đảng, được sự giúp đỡ tích cực của quần chúng nhân dân.
Sự phối hợp chặt chẽ của các lực lượng vũ trang, lực lượng an ninh đã tổ chức cuộc tổng trấn áp thành công bọn quốc dân đảng trên toàn quốc.
Đập tan cuộc đảo chính phản cách mạng do Quốc dân Đảng câu kết với quân đội viễn chinh Pháp tiến hành.
Chiến công vang dội này góp phần to lớn thúc đẩy tiến trình phát triển của cách mạng, là sự kiện quan trọng.
Là mốc son vẻ vang của lực lượng an ninh nhân dân.
Với ý nghĩa lịch sử to lớn đó, ngày 12 tháng 7 đã trở thành ngày truyền thống của lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam anh hùng.
Trải qua 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, với bề dày cống hiến và những chiến công đặc biệt xuất sắc.
Lực lượng an ninh đã được Đảng, Nhà nước tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Hàng trăm tập thể cá nhân được tuyên dương anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Hàng nghìn lượt tập thể cá nhân được tặng thưởng huân chương quân công, huân chương chiến công các hạng và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Đó là vinh dự to lớn.
Là sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với lực lượng an ninh nhân dân trên trận tuyến đấu tranh chống phản cách mạng, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia.
Những năm gần đây, lực lượng an ninh làm nòng cốt cùng các lực lượng khác đã giải quyết thành công các điểm nóng, góp phần ổn định tình hình chính trị xã hội.
Nhiều đối tượng chống đối, cơ hội chính trị, bất mãn, câu kết với địch, nhất là số hoạt động lợi dụng dân chủ, nhân quyền, tôn giáo, dân tộc.
Cố tình đi ngược lại quyền lợi của đất nước đã bị đấu tranh nghiêm trị, góp phần bảo đảm sự nghiêm minh của pháp luật.
Chủ động tấn công mạnh mẽ, vạch mặt các âm mưu, hoạt động chống phá Việt Nam của các thế lực thù địch trong và ngoài nước.
Đồng thời nâng cao ý thức cảnh giác của các tầng lớp nhân dân.
Để xứng đáng với niềm tin của các tầng lớp nhân dân và xứng đáng với sự hy sinh to lớn của các thế hệ đi trước.
Lực lượng an ninh nhân dân hôm nay đã và đang sẵn sàng vun đắp thêm truyền thống cao đẹp vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ, xây dựng hình ảnh cao đẹp của người chiến sĩ công an trong tình hình mới.
Và nhân dịp 70 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam, 12 tháng 7 năm 1946, 12 tháng 7 năm 2016.
Nhiều hoạt động kỷ niệm đã được long trọng tổ chức tại nhiều địa phương trên cả nước.
Ngày 11 tháng 7, Công an tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức gặp mặt kỷ niệm.
70 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam, 12 tháng 7 năm 1946, 12 tháng 7 năm 2016.
Tại buổi gặp mặt, các thế hệ lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ đã cùng nhau ôn lại truyền thống 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Của lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam nói chung và lực lượng an ninh công an tỉnh Thái Nguyên nói riêng.
Nhân dịp này, Giám đốc Công an tỉnh đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an và Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh.
Cho hai tập thể và 9 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong đợt thi đua đặc biệt, lập thành tích chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Đồng thời trao giải thưởng cho các tác giả, nhóm tác giả đạt giải trong cuộc thi tìm hiểu truyền thống 70 năm lực lượng an ninh nhân dân.
Do Công an tỉnh Thái Nguyên tổ chức.
Cùng ngày, Công an tỉnh Hòa Bình cũng long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Trải qua 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng an ninh nhân dân Công an Hòa Bình đã không ngừng lớn mạnh.
Lập nhiều chiến công xuất sắc, góp phần xây dựng và tiếp nối truyền thống cao đẹp của lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam nói chung.
Và truyền thống vẻ vang của lực lượng an ninh nhân dân Công an Hòa Bình nói riêng.
Tại lễ kỷ niệm, hai tập thể và 12 cá nhân được Bộ Công an, Tổng cục An ninh tặng bằng khen.
30 tập thể và 30 cá nhân được Giám đốc Công an tỉnh tặng giấy khen.
Trao giải thưởng đạt.
Thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua đặc biệt chào mừng ngày kỷ niệm và cuộc thi tìm hiểu 70 năm truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long vào tối ngày 10 tháng 7, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Vĩnh Long tổ chức đêm sinh hoạt truyền thống.
Chào mừng 70 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân với chủ đề Thầm lặng những chiến công.
Tại bia truyền thống công an tỉnh ở ấp Danh Tấm, xã Hậu Lộc, huyện Tam Bình.
Thông qua hoạt động giao lưu nhằm giúp cho đảng viên trẻ, đoàn viên thanh niên nâng cao nhận thức, tinh thần trách nhiệm.
Niềm tự hào về truyền thống vẻ vang của lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam nói chung.
Về ý nghĩa và giá trị to lớn của truyền thống lực lượng an ninh công an tỉnh Vĩnh Long nói riêng.
Từ đó có những hành động thiết thực, hiệu quả, góp phần cùng toàn lực lượng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thưa quý vị và các bạn, từ đồng bằng phố thị hay miền núi hải đảo biên cương xa xôi.
Đều luôn có bóng dáng người chiến sĩ an ninh, ngày đêm lặng thầm bảo vệ an ninh trật tự cho đất nước.
Đặc biệt, đối với vùng đồng bào dân tộc, việc đảm bảo an ninh dân tộc, tôn giáo, an ninh nông thôn.
Và các lĩnh vực an ninh xã hội là nhiệm vụ khó khăn nặng nề.
Để hoàn thành trọng trách này, cán bộ chiến sĩ an ninh xã hội đã luôn thực hiện tốt.
Bốn cùng với đồng bào các dân tộc, cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói chuyện với người dân.
Và với phương châm này, cán bộ chiến sĩ phòng an ninh xã hội công an tỉnh Bạc Liêu đã luôn đồng cam cộng khổ.
Chia sẻ những khó khăn với đồng bào bằng những việc làm thiết thực.
Từ đó đã được dân tin yêu, giữ vững an ninh nông thôn, đồng thời mang lại cuộc sống tốt đẹp ấm no cho đồng bào nơi đây.
Gia đình anh Kim Hoàng Tây, chú ấp Cái Giá, xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Thuộc diện hộ nghèo của xã.
Thấy được điều đó, cán bộ chiến sĩ phòng an ninh xã hội công an tỉnh Bạc Liêu đã vận động các mạnh thường quân.
Và cùng các vị sư ở chùa Cái Giá Chót, xã Hưng Hội quyên góp tiền để xây dựng cho gia đình anh căn nhà đại đoàn kết.
Giúp gia đình anh được sống trong một căn nhà mới khang trang để an tâm làm ăn, phát triển kinh tế.
Cảm ơn Đảng, Nhà nước và lực lượng công an tỉnh, rồi cấp xã, cấp huyện.
Rồi lãnh đạo chính quyền địa phương.
Tôi xin chân thành cảm ơn rất sâu sắc được hỗ trợ và giúp đỡ cho tôi cho một căn nhà khang trang.
Để tôi có điều kiện làm ăn phát triển kinh tế.
Từ đầu năm 2016 đến nay, cán bộ chiến sĩ Phòng An ninh xã hội Công an tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức xây dựng.
Sửa chữa nhiều căn nhà tình thương, trao tặng gần 2.000 kg gạo, 250 phần quà cho bà con nghèo là đồng bào Khmer.
Với tổng số tiền gần 200 triệu đồng.
Ngoài công tác an sinh xã hội, đơn vị thường xuyên bám sát địa bàn để tìm hiểu tâm tư, nguyện vọng của người dân.
Nhất là trong vùng đồng bào dân tộc.
Tuyên truyền, vận động bà con nhân dân thực hiện tốt chủ trương, chính sách, pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Qua đó cũng nêu cao tinh thần cảnh giác của bà con nhân dân trước những âm mưu thủ đoạn của các đối tượng xấu.
Nhằm phá hoại khối đoàn kết của dân tộc.
cảm ơn các bà con nhân dân
Lực lượng công an thì luôn nêu cao tinh thần phối hợp để nhắc nhở tuyên truyền cho đồng bào dân tộc Khmer.
Luôn chấp hành với pháp luật Đảng, Nhà nước, chủ trương đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Bảo vệ an ninh trật tự trong xóm làng, tránh các tệ nạn xã hội đúng với giới luật của Đức Phật đã giảng dạy.
Với những việc làm thiết thực của mình, cán bộ chiến sĩ phòng an ninh xã hội công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã và đang cùng với chính quyền địa phương chăm lo cho cuộc sống của người dân vùng đồng bào dân tộc.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Chương trình tiếp tục với những tin tức khác.
Sáng qua, ngày 11 tháng 7, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với đoàn công tác của Hội Cựu chiến binh phường Phạm Ngũ Lão.
Quận 1 tp hcm tổ chức khám bệnh và cấp thuốc miễn phí cho người nghèo tại địa phương.
Đoàn công tác của Hội Cựu chiến binh phường Phạm Ngũ Lão, thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ khám, cấp phát thuốc miễn phí cho 200 người thuộc hộ nghèo ở xã Đức Hòa, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Các bệnh nhân nghèo đã được các bác sĩ của Bệnh viện Chợ Rẫy, Nhi đồng 1, chỉnh hình và tai mũi họng ở tp hcm khám, cấp phát thuốc miễn phí và tư vấn sức khỏe.
Ngoài ra, đoàn cũng đã tặng 10 chiếc xe lăn và 200 phần quà cho các hộ nghèo, mỗi phần quà trị giá 500.000 đồng.
Tổng số tiền cho đợt khám chữa bệnh miễn phí này là 140 triệu đồng do Hội Cựu chiến binh phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, tp Hcm vận động các mạnh thường quân hỗ trợ.
Thưa quý vị và các bạn, chúng ta đều biết nghề giáo là một nghề cao quý.
Các thầy cô giáo là những người không chỉ cống hiến cho sự nghiệp giáo dục mà còn là những tấm gương sáng về chuẩn mực đạo đức cho các thế hệ học trò noi theo.
Và câu chuyện lớp học tình thương được mở ra ở tổ dân phố 21, phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Sẽ làm cho chúng ta thêm cảm phục về tấm lòng của những nhà giáo.
Với tấm lòng yêu thương đầy tình người của mình, 3 năm qua, các thầy cô giáo đang sinh sống trên địa bàn của tỉnh.
Nguyện dạy học miễn phí cho hàng trăm học sinh có hoàn cảnh khó khăn, không có điều kiện học thêm vào mỗi dịp hè.
Trần Bạch Đạt Nhân ở phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi, năm nay chuẩn bị lên lớp 6.
Em là một trong số những học sinh chăm chỉ của lớp học tình thương này.
Nhân đăng ký học hai môn tiếng Anh và toán.
Mỗi buổi đến lớp, em tập trung nghe lời cô giảng, xung phong lên bảng làm bài tập.
Ba mất năm em mới 2 tuổi, mẹ bị tai nạn nằm một chỗ đã 4 năm nay.
Hiện Nhân đang ở với bác, hoàn cảnh khó khăn nhưng em vẫn quyết tâm đi học.
Vào mỗi dịp hè không có tiền học thêm nên những lớp học như thế này rất quý giá đối với em.
trần bạch đạt nhân ở phường trần phú tp quảng ngãi năm nay chuẩn bị lên lớp sáu
Tình thương ở tổ dân phố 21, phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi được mở 3 năm nay, ngay tại chính nhà sinh hoạt của tổ.
Lớp được duy trì từ tấm lòng, tình yêu thương của các giáo viên đang sinh sống trên địa bàn.
Hơn 10 giáo viên công tác ở nhiều trường khác nhau, nhưng vào dịp nghỉ hè, các thầy cô lại sắp xếp để dạy học miễn phí cho các em có hoàn cảnh khó khăn nơi mình sinh sống. Nam là cô cũng tham gia, ví dụ tổ chức là cô tham gia, không những ở một trường dạy của trường.

Chút kiến thức để vào năm học mới các em học cùng với các bạn, kịp các bạn. Ông Cao Xuân Vinh, tổ trưởng tổ dân phố 21, phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi, là người đứng ra sáng lập lớp học tình thương này.
Từ thực tế địa bàn tổ có nhiều gia đình khó khăn, con em học yếu và có nguy cơ bỏ học, nên ông đã vận động kết nối tấm lòng nhiệt huyết của các thầy cô giáo.
Ông cũng huy động bàn ghế cũ, bảng quạt để tổ chức lớp học và kinh phí mua sách vở cho các cháu khó khăn.